Tỉnh Lào Cai đã chính thức công bố sáp nhập hai sở giao thông vận tải và xây dựng thành Sở Giao thông Vận tải Xây dựng Lào Cai.
Đây là địa phương đầu tiên trong cả nước thực hiện sáp nhập hai sở chức năng để tinh gọn bộ máy, nâng cao năng lực và hiệu quả hoạt động của ngành chuyên môn.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải xây dựng tỉnh Lào Cai là cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Sở thực hiện chức năng tham mưu giúp Ủy ban nhân dân tỉnh quản lý nhà nước về kết cấu hạ tầng giao thông vận tải, an toàn giao thông, phương tiện và người điều khiển phương tiện giao thông, quy hoạch xây dựng kiến trúc, hoạt động đầu tư xây dựng.
Sở Giao thông Vận tải xây dựng có tư cách pháp nhân, có con dấu và tài khoản riêng, chịu sự chỉ đạo quản lý về tổ chức biên chế và công tác của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Đồng thời sở này cũng chịu sự chỉ đạo, hướng dẫn kiểm tra về chuyên môn nghiệp vụ của Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Xây dựng. Cái mục tiêu quan trọng đó là cái bộ máy tinh gọn và hiệu lực hiệu quả. Và bên cạnh đó thì cũng góp phần vào tinh giản biên chế, đặc biệt là ngay cái số cán bộ lãnh đạo cấp sở, cấp phòng đã giảm đi và các cái bộ phận hành chính phục vụ cũng được giảm.
Về cơ cấu tổ chức bộ máy, Sở Giao thông Vận tải xây dựng Lào Cai có giám đốc và không quá 3 phó giám đốc, có 10 phòng chuyên môn nghiệp vụ.
Việc sáp nhập hai sở làm một đã giảm được 4 lãnh đạo cấp sở, 9 lãnh đạo cấp phòng và 7 viên chức nhân viên so với trước đây.